Thành phố Hà Nội vừa có tờ trình gửi Thủ tướng Chính phủ về việc thẩm định báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án Metro Văn Cao Hòa Lạc với tổng kinh phí là hơn 65.000 tỷ đồng.
Theo quy hoạch, dự án Metro Văn Cao Hòa Lạc là tuyến metro số 5 tại thành phố Hà Nội.
Tuyến được bắt đầu tại khu vực đường Văn Cao giao với đường Hoàng Hoa Thám.
Sau khi đi ngầm qua ga Vành Đai 3, tuyến bắt đầu chuyển dần từ ngầm sang đi nổi trên mặt đất tại vị trí giữa của giải phân cách đại lộ Thăng Long.